các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước. Thưa quý vị, mẹ qua đời lúc đang giãn cách xã hội, thế nhưng vì lý do nhiệm vụ, hai cán bộ biên phòng tỉnh Kiên Giang không thể về quê chịu tang. Thượng úy Nguyễn Văn Tân là nhân viên văn thư của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, mẹ của chiến sĩ vừa qua đời tại quê nhà Hà Tĩnh, hưởng thọ 73 tuổi.
Theo lãnh đạo văn phòng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, bà Nguyễn Thị Châu là mẹ của Thượng úy Tân, mắc bệnh hiểm nghèo 2 năm trước.
Các con của bà đều công tác xa, do dịch Covid-19 nên ít về thăm mẹ.
Do bệnh trở nặng, bà Châu qua đời ngày 30 tháng 8. Thượng úy Tân không thể về quê chịu tang mẹ nên được đơn vị lập bàn thờ vọng để anh Tân và đồng đội thắp hương.
Thiếu tá Phan Thanh Xuân, chính trị viên đại đội cơ động, tiểu đoàn huấn luyện cơ động Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cũng vừa đón nhận tin dữ trong khi đang làm nhiệm vụ ở nơi xa.
Mẹ của Thiếu tá Xuân là bà Dương Thị Dân, 81 tuổi, qua đời vào ngày 30 tháng 8, khi con trai đang được đơn vị tăng cường làm nhiệm vụ tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên. Những ngày mẹ bị
Xuân không thể về chăm sóc. Mẹ mất khi lực lượng biên phòng tỉnh Kiên Giang thực hiện lệnh cấm trại 100% quân số, nên Thiếu tá Xuân không thể về quê để lo đám tang.
Trước đó ít lâu, khi đang làm nhiệm vụ vận chuyển thực phẩm hỗ trợ người dân ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, chiến sĩ Huỳnh Tấn Phú, sư đoàn 5, quân khu 7 được đơn vị báo tin mẹ anh ở quê nhà đã qua đời.
Theo chính quyền địa phương, trong gần một tuần nay, chiến sĩ Huỳnh Tấn Phú nhận nhiệm vụ đến thành phố Hồ Chí Minh tăng cường hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Chiều 24 tháng 8, khi đồng chí Phú đang thực hiện nhiệm vụ mua và vận chuyển thực phẩm hỗ trợ người dân ở quận Bình Thạnh, thì nhận tin mẹ ở quê nhà đã qua đời.
Vì đang thực hiện nhiệm vụ nên đồng chí Phú không thể về quê Tây Ninh để chịu tang mẹ.
Ban chỉ huy quân sự phường 13 sau đó đã lập bàn thờ vọng để đồng đội, cán bộ đến thắp hương chia buồn cùng chiến sĩ Phú.
Phú là con út trong gia đình có 4 anh chị em ở huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh. Anh mồ côi cha lúc 8 tuổi và tham gia nhập ngũ hơn một năm nay.
Mẹ của anh năm nay 69 tuổi, qua đời do bạo bệnh.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ quân đội cũng thắp hương, gửi lời chia buồn đến Phú và gia đình để chiến sĩ vượt qua mất mát, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và về với gia đình.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.
Đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.